Từ lâu, người Cơ Tu ở miền núi Quảng Nam đã tôn thờ một vài con vật thiêng.
Với họ, con vật được tôn thờ không chỉ gần gũi, gắn bó mật thiết.
Và có vai trò quan trọng trong cuộc sống sinh hoạt, lao động thường nhật.
Mà còn mang cả ý nghĩa tâm linh.
Với người Cơ Tu, con gà tuy không phải là vật tổ.
Nhưng lại mang ý nghĩa to lớn trong đời sống xã hội.
Tại các bản làng miền núi cao phía tây tỉnh Quảng Nam.
Khi mùa lúa rẫy đã thu.
Hoạch xong và tiết trời sang xuân ấm áp.
Cũng là lúc hoa lơ lang nở trắng trên triền đồi, ven sông suối.
Đồng bào Cơ Tu tại ba huyện Đông Giang, Nam Giang và Tây Giang.
Lại rộn ràng chuẩn bị tổ chức lễ ăn mừng lúa mới hoặc lễ đâm trâu.
Đây được xem là hai lễ hội quan trọng nhất của đồng bào Cơ Tu.
Không chỉ ở Quảng Nam mà của nhiều vùng đồng bào.
Trong hai lễ hội này, vật tế lễ và vật thiêng dâng kính các vị thần linh.
Ngoài con trâu, không thể thiếu con gà.
Những con gà trống đẹp nhất, khỏe mạnh nhất.
Những con gà mái béo tốt đã được phụ nữ Cơ Tu chăm sóc chuẩn bị từ nhiều tháng trước.
Nay mang đến trao cho các.
Bậc già làng, trưởng bản để cúng tế và đãi khách.
Theo quan niệm của đồng bào Cơ Tu, lúa rẫy sau khi thu hoạch để vào kho thóc của làng.
Hoặc cất ở nhà riêng, muốn đem ra ăn hoặc làm giống cho mùa sau.
Phải tổ chức lễ ăn mừng lúa mới để tạ ơn các vị thần linh như trời, đất, sông suối.
Thần rừng, nương rẫy.
Và con gà chính là vật cúng trang trọng và linh ứng nhất để dâng kính và kết nối với các vị thần.
Khi hết mùa rồi, hết năm cũ rồi, hết mùa là bắt đầu có một cái lúa mình để trong kho.
Thì mình không giết gà là không lấy được, không xuất được từ kho nữa.
Trước đây là không có máy xay xát, mình giã bằng cối bằng chai đấy. Cho nên thì mình phải giết gà.
giết gà là không lấy được không xuất được từ kho
Năm mới đây, bây giờ hết năm cũ rồi.
Mình mừng cái lúa trong mình làm là trong suốt một năm.
Lao động sản xuất suốt một năm, kinh tế chăn nuôi, cho nên bây giờ là mình mừng.
Mình mừng cái lúc mình ăn Pleng, ăn Tết đó, mình mừng lúc đó.
Để mình cung tiếp, mình xin tiếp, bây giờ cái trong năm mới đó là phải phát đạt là hơn năm cũ.
Thì có nghĩa là các vị thần đã về ủng hộ và dân làng mới được tổ chức lễ hội.
Khi kết thúc lễ hội đâm trâu, bao giờ người Cơ Tu cũng dùng đuôi trâu và một miếng thịt gà ném lên cây nêu.
Cho đến khi đuôi trâu và miếng thịt gà mắc lại trên đó thì có nghĩa Giàng đã chấp nhận lễ đâm trâu thành công.
khi kết thúc lễ hội đâm trâu bao giờ người cơ tu cũng dùng đuôi trâu và một miếng thịt gà ném lên cây nêu
Cư hay cuộc sống định.
Rộng rãi, còn phải gần nguồn nước và có thể dựng nhà gươl hay dựng các nhà tộc xung quanh để sinh hoạt và sinh sống.
Vì thế, trong lễ cúng đất, người Cơ Tu đặc biệt chú trọng đến lễ vật trong mâm cúng.
Trong đó không thể thiếu con gà trống, quả trứng, kèm theo cá nướng và rượu.
Người Cơ Tu tin rằng khi chọn được vùng đất tốt, được thần linh che chở, thì dân làng sẽ có cuộc sống no đủ, khỏe mạnh.
Nếu chọn đất không theo ý thần linh thì sẽ gặp thiên tai, mất mùa, ốm đau triền miên.
Việc chọn đất lập làng thuận theo ý các vị thần linh sẽ giúp cho người Cơ Tu yên tâm dựng gươn.
Làm chốn linh thiêng và làm nơi sinh hoạt cộng đồng.
Xung quanh nhà cươn, trái tim của làng, người Cơ Tu sẽ dựng các moan hay còn gọi là nhà tộc để sinh sống.
Nhằm gắn kết các tộc họ với nhau trong cộng đồng làng và tạo nên một bức tranh sống động về ngôi làng của người Cơ Tu giữa núi non hùng vĩ.
nếu chọn đất không theo ý thần linh thì sẽ gặp khiên tai mất mùa triển miên
nếu chọn đất không theo ý các vị thần linh thì sẽ gặp khiên tai mất mùa triển miên
Sau khi nhà gơn được dựng xong, thì việc trang trí được tiến hành.
Người Cơ Tu thường dùng hình tượng gà để trang trí trên nhà gươl.
Phía trên hai đầu hồi nhà gươl thường được chạm khắc hình hai đầu gà trống đối xứng nhau, vươn cổ gáy cao như để báo thức cho mọi người vào mỗi buổi sáng.
Đồng thời thể hiện cuộc sống yên bình của ngôi làng.
Trong nhà cơn, thông qua các họa tiết trang trí hay các tác phẩm điêu khắc.
Đồng bào Cơ Tu đã gửi tâm hồn, tín ngưỡng, tập quán sinh hoạt, đời sống lao động sản xuất, văn hóa tinh thần vào đó.
Và hình ảnh con gà cũng được chạm khắc, tô vẽ ở những góc trang trọng nhất trên cột cái hay trụ.

Ước vọng hòa bình của đồng bào trong cuộc sống.
Con gà có ý nghĩa quan trọng trong cuộc sống của người Cơ Tu như vậy.
Nên ngay cả khi người sống chết đi, hình ảnh con gà cũng luôn theo họ.
Đó là hình ảnh con gà trong ngôi nhà mồ của người Cơ Tu.
Cùng với nhà gương thì điêu khắc nhà mồ cũng được người Cơ Tu rất chú trọng trang trí, chạm trổ.
Bên cạnh rất nhiều hình tượng về tâm trạng buồn thương của con người là hình ảnh chim, rồng, rắn, các loài bò sát hoặc các cảnh sinh hoạt.
Thì chúng ta sẽ nhận thấy hình tượng con gà được bố trí ở những nơi quan trọng nhất, bắt mắt nhất và chạm khắc rất trau chuốt.
Đó là hình con gà được điêu khắc ở hai đầu trái.
Đôi khi, một số quan tài, hình tượng con gà còn được chạm khắc bằng khối tròn của thân cây thay cho hình đầu trâu.
Điều này hàm chứa ý nghĩa.
Người sống hay chết đều có lịch sinh hoạt giống nhau.
Và con gà chính là biểu tượng của nhịp báo thức, nhịp sinh tồn âm dương.
Cũng giống như nhà rông hay nhà dài của các tộc người ở khu vực Tây Nguyên.
Nhà gươn của người Cơ Tu thường là nơi diễn ra những lễ hội văn hóa truyền thống của cộng đồng.
Và cũng là nơi trang trọng nhất để đón chào những vị khách phương xa ghé thăm làng.
Vì thế, ở giữa làng, trước nhà gươl, người Cơ Tu thường dựng cây nêu.
Và trên cây nêu, hình ảnh con gà cũng được dành vị.
Trí trang trọng, mang biểu tượng như cánh tay của người phụ nữ Cơ Tu đang múa điệu ra giá hướng lên bầu trời.
Xung quanh cây nêu ấy, vào mùa lễ hội hay trong dịp Tết.
Người con trai, con gái Cơ Tu lại say trong vũ điệu tâng tung ra giá.
Vũ điệu dâng trời ấy luôn lôi cuốn, tràn đầy sức sống.
Và khách.
Vọng tương lai tốt đẹp.
Người Cơ Tu ở Quảng Nam xem ăn Tết mùa là quan trọng nhất.
Nhưng mỗi khi đến Tết Nguyên đán.
Đồng bào Cơ Tu cũng tổ chức ăn Tết rất trang trọng.
Với đầy đủ nghi lễ văn hóa truyền thống của đồng bào mình.
Người Cơ Tu gọi ăn Tết là Cha Pling hay Cha Prut.
Trong các nghi thức cúng gia tiên, cúng giao thừa hay tục thăm nhau ngày đầu năm mới.
Mâm lễ cúng và lễ vật không bao giờ thiếu con gà.
Hay là đi tắm moi ví dụ chẳng hạn, lễ cưới, lễ tang này kia là tuần lễ có gà.
Hay là chuẩn bị đi rừng, chuẩn bị làm nhà, chuẩn bị khai thác gỗ.
Rồi nói chung là chúng đi ra sông suối cũng phải giết gà.
Cúng để xin này, xin thông qua tâm linh, thông qua.
Rồi cái tổ tiên rồi trời đất phù hộ cho mình, là rừng núi phù hộ cho mình.
Là coi như là nó không gặp cái nhiều khó khăn, cho nên là gặp nhiều cái thuận lợi.
Liên Cua nói tới cúng, cúng giàng, cúng ở trong rừng, cúng ở trong nhà.
Trúng trong lễ hội là bắt buộc phải có con gà.
Chứ không thể thiết được, mà không có con gà thì có thứ khác lại cũng không cúng được.
Nó quan trọng là coi như bắt vịt, vịt phải có con vật, vật gà.
Còn gà trống thì người Cơ Tu là quan niệm là luôn luôn trong chuồng là không bao giờ thiếu một con.
Mà một con đó thì việc có khách đặc biệt họ không bao giờ họ giết.
Người Cơ Tu gọi là Gong Trneng, tức là tạm dịch nghĩa là ở đây.
Tức là như là Trneng ở đây là đóng chuồng gà.
Tức là phải có một con trống chứ không, nếu hai thì giết một, chứ còn nếu một mà không thể giết được. Được. Chứ còn không thì là nếu mà một con trong.
Cái chuồng nó không bao giờ họ giết, luôn luôn phải có một con trống, bất gì bất dịch.
Hình ảnh con gà hiện hữu rất nhiều trong cuộc sống người Cơ Tu.
Cùng với con trâu, con gà là những con vật quý, được xem là con vật thiêng.
Người Cơ Tu rất trân quý các con vật thiêng này.
Cho nên chúng hiện hữu sinh động, sâu sắc và tâm linh trong đời sống tín ngưỡng và văn hóa của.
Đây là những nét đẹp văn hóa truyền thống đã được gìn giữ qua nhiều thế hệ người Cơ Tu và bảo tồn cho đến ngày nay.
Đón Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm nay.
Nhiều bản làng đồng bào Cơ Tu vùng cao biên giới tỉnh Quảng Nam đã được đầu tư xây dựng nông thôn mới.
Cơ sở hạ tầng về điện, đường, trường, trạm được đảm bảo.
Đời sống vật chất, tinh thần của người dân vì thế không ngừng được nâng lên.
Và ngày không khí đón xuân vui Tết cũng đầm ấm, rộn ràng hơn.